Chủ động làm mới mình là yêu cầu bức thiết đối với giáo dục.
Thế nhưng trong điều kiện một trường bán trú với hàng trăm học sinh.
Giáo viên vừa đóng vai thầy vừa vào vai cha mẹ thì thật khó để các thầy cô có điều kiện để mà tự bồi dưỡng.
So với các tỉnh khác, Hà Nội đi trước hơn nhiều trong việc chủ động bồi dưỡng đội ngũ giáo viên.
Tại Ba Vì, dịp hè vừa rồi cũng đã có 1.700 lượt giáo viên được tham gia các đợt tập huấn.
Tuy nhiên, phần lớn các lớp này mới chỉ dành cho cán bộ quản lý và giáo viên chủ chốt.
Mới được tiếp cận có 3 ngày thì tôi vẫn còn rất là bỡ ngỡ.
Nhiều cái thì tôi vẫn chưa hiểu và tôi cũng rất là mong muốn là mình sẽ có nhiều buổi tập huấn sát sao và thực tế hơn về chương trình mới.
Như chúng tôi đi tiếp cận thì cũng chỉ nắm được 7-80.
Thôi. Đấy. Thế sau đó chúng tôi lại về là những người đi tiếp thu về lại triển khai cho toàn trường. Cái nhận thức lệch.
Đấy, cho nên là khi truyền đạt là cũng nhiều vướng.
Không riêng gì các địa phương vùng sâu vùng xa, ngay tại trung tâm Hà Nội thì băn khoăn về chương trình giáo dục phổ thông mới cũng là một nội dung nóng.
Chương trình này sẽ được hiện thực hóa trong các nhà trường như thế nào là câu hỏi nhận được sự quan tâm nhiều nhất tại Diễn đàn Giáo dục Việt Nam.
Năm 2019. Chúng ta nói là học sinh là trung tâm.
Tuy nhiên, vào cái thời điểm này thì giáo viên là những người cần được.
và không tạo cho họ cái cơ hội để họ được phát huy những khả năng
Và không tạo cho họ cái cơ hội để họ được phát huy cái khả năng sau khi đã hiểu cái chương trình của mình thì họ sẽ không làm cho cái chương trình này đến được với học sinh.
Cái kế hoạch của Bộ Giáo dục thực hiện và nó đúng như chương trình mà Bộ xây dựng thì rất là hay.
Thế nhưng mà để cập nhật được với cái nội dung mới thì nhiều giáo viên sẽ cảm thấy rất là khó khăn.
Theo lộ trình thì sách giáo khoa mới sẽ được công bố vào đầu tháng 10 này.
Thế nhưng trên thực tế, cho đến nay công tác thẩm định sách.
Vẫn chưa kết thúc khi tại vòng đầu tiên chưa có bộ sách nào đạt yêu cầu.
Cũng vì chưa có sách giáo khoa nên nhiều nhà trường vẫn đang lúng túng trong việc xây dựng kế hoạch giảng dạy cho năm học tới.
Lo ngại nhất vẫn là các hoạt động trải nghiệm sẽ được tổ chức như thế nào, tổ chức ở đâu.
Thưa quý vị, với sách giáo khoa mới thì việc thầy vừa dạy vừa điều chỉnh là lẽ đương nhiên.
Nhưng rõ ràng học trò thì không có cơ hội ấy.
Điều này khiến nhiều phụ huynh lo ngại.
Thay vì là lứa học sinh đầu tiên được thụ hưởng chương trình mới, thì con em của họ rất có thể là đối tượng để thẩm định sách trên thực tế.
Cùng với đó thì cơ sở vật chất cũng là điều kiện nòng cốt để thực hiện thành công chương trình giáo dục phổ thông mới.
So với yêu cầu của chương trình thì hiện nhiều trường học vẫn đang thiếu phòng học, thiết bị dạy và học.
Đặc biệt là thiếu không gian trải nghiệm để thực hiện cấu phần nội dung mới và chiếm tỷ lệ lớn là hoạt động trải nghiệm.
Đây là lớp học ghép lớp 3 và lớp 4 tại điểm lẻ trường tiểu học Tân Lập.
B, xã Tân Lập, huyện Đồng Phú.
Hai lớp phải học chung một phòng, học sinh hai lớp quay lưng lại với nhau.
Mỗi lớp có một tấm bảng riêng nhưng cùng chung một thầy dạy.
Tranh thủ cho lớp 4 làm bài tập, thầy giáo lại quay lại giảng bài cho học sinh lớp 3.
Không chỉ giáo viên phải làm việc gấp đôi mà học sinh cũng phải tập trung tối đa để không bị phân tâm khi nghe giảng.
Nếu mà bên kia mà nó ồn ào thì tôi cũng khó.
Bởi vì dạy cho lớp 3 và bên lớp 4 ồn ào thì cũng khó.
Mà phải chạy đi chạy lại như vậy thì nó rất là ảnh hưởng đến cái sức học của các em.
Thật sự ra mà nói, nếu mà dạy lớp ghép thì nó cũng không được, cái chất lượng nó sẽ không được cao lắm.
Cái thực tế là như thế.
Vừa vất vả cho thầy cô mà các em học sinh nó cũng bị thiệt thòi.
Tại điểm lẻ này, các em từ lớp 1 đến lớp 4 phải học lớp ghép, chỉ lớp 5 là được học riêng.
Điều này khiến cho các học sinh.
Lớp 1, lớp 2 đặc biệt thiệt thòi bởi đây là độ tuổi đầu cấp, cần rất nhiều sự quan tâm kèm cặp riêng biệt của thầy cô.
Mới bắt đầu ở lớp lá lên lớp 1 cho nên là cái khi mà kèm cho các em viết là rất là khó.
Mà bây giờ lớp 2 cũng vừa lớp 1 lên lớp 2 nữa.
Thì cái đầu khâu nhất là cái đầu năm nhất học, đầu năm học nhất là các em là rất là khó về cái cách trình bày này.
Rồi những các em còn đọc rất là yếu, cho nên là nếu mà dạy lớp ghép như vậy thì cái chất lượng thì nó không được đảm bảo. Địa phương nào.
Chưa đủ điều kiện thì chúng ta phải đảm bảo cái chương tối thiểu của chương trình.
Và những nơi nào có đủ điều kiện thì chúng ta thực hiện cách tối ưu của chương trình.
Vậy thì một địa phương nào đó mà chưa đủ điều kiện để triển khai cái tối ưu thì đó là cần phải sự vào cuộc mạnh mẽ hơn nữa của chính quyền địa phương.
Việc học lớp ghép như thế này thực sự đang đánh đố những người thầy đang đứng trên bục giảng.
Đồng thời, đây cũng là một câu hỏi lớn khi chỉ còn vài tháng nữa.
Chương trình giáo dục phổ thông mới sẽ bắt đầu triển khai.
Khoảng cách từ tối thiểu đến tối ưu lớn đến mức nào là điều ta khó đoán định.
Nguy cơ chương trình giáo dục phổ thông mới phân hóa về chất lượng do có sự chênh lệch sâu sắc giữa giáo dục các vùng miền là điều dễ thấy nếu thiếu sự chuẩn bị chú đáo.